số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tại tp hcm là gần năm năm trăm linh người

về mặt chính sách đủ điều kiện để hưởng tháng lương hương hàng tháng
Tuyên truyền để người dân hiểu rõ hơn về chính sách này, giúp những người không có cơ sở về mặt chính sách đủ điều kiện để hưởng tháng lương hưu hàng tháng. Theo đánh giá của Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, do đặc thù vùng miền.
Tình trạng người dân đăng ký tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tại các khu vực phía Nam, ít hơn khu vực phía Bắc.
Đối tượng tham gia mới chủ yếu là người lao động còn thiếu thời gian để hưởng chế độ hưu trí.
Hoặc khi có bệnh cần điều trị mới tham gia.

Nhưng đối với họ, đây lại là niềm vui khi đã góp phần nhỏ bé của mình để mỗi người, mỗi nhà đón Tết trong bình yên và hạnh phúc. Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo mọi nhà mọi người đều được vui xuân trong an toàn lành mạnh, bên cạnh sự nỗ lực của chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng thì tại các địa bàn miền núi, các già làng, người có uy tín ở miền núi Quảng Nam cũng đóng góp rất lớn trong việc vận động con cháu tham gia tố giác, cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị, giúp lực lượng chức năng đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự trước, trong và sau Tết.